Những ngày này, các cơ sở sản xuất mua bán đồ gỗ ở khu vực Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang cao điểm phục vụ nhu cầu mua sắm của người dân.
Mời quý vị và các bạn cùng đến thăm nơi được xem là thủ phủ nghề mộc nổi tiếng phía Nam này qua phóng sự sau đây.
Những ngày này, cửa hàng đồ gỗ của gia đình anh Đặng Thanh Hướng bán ra hơn 30 sản phẩm, tăng gấp 10 lần so với tháng trước.
Theo anh Hướng, đây là thời điểm người dân đến mua sắm đông nhất trong năm.
Do đó cửa hàng đã chuẩn bị một lượng hàng gỗ lớn với mẫu mã đa dạng hơn những năm trước đây.
Để phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng trong và ngoài tỉnh.
Năm nay thì những cái mặt hàng nào hàng mới vừa ấy em sơn ra hết luôn.
Sơn ra đặng trưng bày cho mối lái với khách lẻ lên tới người ta mua.
Mua sắm thì cũng rất đông.
Tại vì mấy tháng này là tháng Tết, ai cũng đi rất mua sắm rất nhiều.
Con đường Phùng Khắc Khoan ở phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Là nơi tập trung mua bán đồ gỗ của các cơ sở sản xuất vùng Tân Hòa.
Mặc dù chỉ hơn 1 km nhưng có đến hàng trăm cửa hàng kinh doanh các mặt hàng đồ gỗ.
Như bàn ghế, giường, tủ, đồ trang trí với đầy đủ chủng loại, kích thước, kiểu dáng.
Theo nhiều chủ cửa hàng, do các sản phẩm đều tự sản xuất.
Nên việc cạnh tranh giữa các cửa hàng ngày càng gay gắt. Bây giờ coi như là cạnh tranh coi như là hết kịch liệt rồi đấy, không như ngày xưa. Ngày xưa có thể bộ ghế còn kiếm được triệu 2 triệu, nhưng bây giờ chỉ.
Theo Ủy ban nhân dân phường Tân Hòa, hiện khu vực sản xuất buôn bán đồ gỗ ở phường Tân Hòa.
Có khoảng 400 hộ. Không chỉ dừng lại bán ở các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Mà đồ gỗ khu vực này còn xuất khẩu đi nước ngoài.
Cũng nhờ đồ gỗ nhiều gia đình đã vươn lên làm giàu.
Tuy nhiên dịp Tết năm nay, nhìn chung buôn bán đồ gỗ không nhộn nhịp như những năm trước.
Tình hình mấy năm trước thì sản xuất đồ gỗ ở phường Tân Hòa cũng tương đối ổn định.
Tuy nhiên, trong thời gian 1-2 năm trở lại thì cũng có nhiều khó khăn.
Do cái lượng hàng hóa sản xuất từ khu vực phía Bắc là vận chuyển vào.
Mà tiêu thụ và kinh doanh ở khu vực Tân Hòa.
Hiện các sản phẩm đồ gỗ đang gặp phải sự cạnh tranh từ đồ gỗ từ các tỉnh khu vực phía Bắc.
Do đó đòi hỏi người thợ nơi đây không những nỗ lực để tạo ra các sản phẩm.
Có chất lượng cao, mẫu mã đẹp và giá thành cạnh tranh.
Qua đó giữ vững và phát huy được danh tiếng làng nghề gỗ Tân Hòa đã và đang có.